Chờ ở các cửa khẩu biên giới Lạng Sơn. Giám đốc công ty, ông Trần Văn Hào, ước tính chi phí tăng thêm bình quân cho mỗi xe đang phải chờ ở cửa khẩu từ 2 đến 2,5 triệu đồng. Các chi phí khác như tài xế trung chuyển cũng tăng chóng mặt. Trước đây, công ty ông Hào chỉ phải trả 1,5 đến 2 triệu đồng một người một xe, nhưng hiện giờ giá là 5 triệu đồng một người một xe.
Theo ước tính, doanh nghiệp này sẽ mất thêm một chi phí khá lớn.
Trước tình hình trên, một số doanh nghiệp phải tính lại phương án đưa hàng sang nước bạn.
Nếu tình trạng này còn tiếp tục xảy ra, các doanh nghiệp xuất khẩu nông sản Việt Nam vẫn mong muốn các cấp lãnh đạo cao nhất.
Của hai nước Việt Trung sớm đàm phán và tháo gỡ vấn đề.
Chuyển sang những tin tức tại một số quốc gia đang là điểm nóng trên thế giới, số bệnh nhân tự hồi.
Phục tại nhà sau khi mắc COVID-19 ở Nhật Bản đã tăng nhanh và vượt mốc 500.000 người.
Kể từ khi làn sóng dịch bệnh mới do biến thể Omicron có khả năng lây lan mạnh.
Gây căng thẳng cho hệ thống chăm sóc sức khỏe trên cả nước.
Trong bối cảnh xuất hiện nhiều lo ngại về tình trạng quá tải giường bệnh khi số ca nhiễm covid mười chín ở mức cao.
Và chương trình tiêm mũi bổ sung của Nhật Bản vẫn chưa được triển khai một cách rộng rãi.
Giới chức Nhật Bản đã yêu cầu những người nhiễm COVID-19 có triệu chứng nhẹ tự điều trị tại nhà.
Theo đó, chính quyền địa phương luôn có hướng dẫn cụ thể từ cách sinh hoạt, ăn uống, nghỉ ngơi.
Quy tắc phòng dịch cách ly đối với người xung quanh, đồng thời có tổng đài để tư vấn chăm sóc sức khỏe.
Hay giới thiệu phòng khách sạn cách ly hoặc mua hộ hàng hóa thiết yếu trong trường hợp cần thiết.
Kit test nhanh kháng nguyên cũng được phát miễn phí đến các hộ gia đình sau khi đăng ký.
Với các biện pháp trên, số người nhiễm covid mười chín tự điều trị và hồi phục tại nhà đã tăng nhanh.
Theo Bộ Y tế, Lao động và Phúc lợi Nhật Bản, tính đến ngày 9 tháng 2.
Số người hồi phục tại nhà sau khi nhiễm COVID-19 là 543.045 người, tăng khoảng 100.000 người so với một tuần trước đó.
Còn tại quần đảo Cook, một trong những quốc gia hiếm hoi từng không bị COVID-19 tấn công, đã phát hiện ca bệnh đầu tiên.
Thủ tướng Mark Rutte cho biết, người có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 đã đến Rarotonga.
đảo lớn nhất của quần đảo Cook, vào ngày 10 tháng 2.
Ca bệnh được xét nghiệm vào ngày 13 tháng 2 sau khi nhận tin của một thành viên trong gia đình có kết quả xét nghiệm dương tính ở New Zealand vào hôm trước.
Thủ tướng Brown thông tin, bệnh nhân không có triệu chứng và đang được cách ly, theo dõi tại một khu nghỉ tư nhân.
Người này đã tiêm vaccine covid mười chín và có kết quả xét nghiệm âm tính trước khi lên chuyến bay từ New Zealand.
Các quan chức bắt đầu truy vết các bệnh nhân kể từ khi đến Rarotonga để xác định những người liên quan.
Ca nhiễm này đi cùng hai người khác.
Cả ba sẽ cách ly cho đến khi có kết quả xét nghiệm âm tính.
Các quan chức y tế không nói rõ hai người còn lại đã được xét nghiệm hay chưa.
Thủ tướng Brown tuyên bố hồi tháng 11.
Mỗi bước chúng tôi đã thực hiện đã đưa đất nước đến ngày hôm nay là chưa có ca covid 19 nào.
Dù vậy, ông Raoul đánh giá việc phong tỏa đã gây ra tổn thất về tinh thần và tài chính.
Và việc đóng cửa biên giới vô thời hạn không còn là lựa chọn khả thi.
Tôi hiểu rằng một số người có thể cảm thấy sợ hãi, lo lắng.
Nhưng hãy yên tâm.
Đang hợp tác đối phó với tình hình này để bảo vệ tất cả chúng ta, Thủ tướng Brown nói trong cuộc họp báo.
Thủ tướng này tuyên bố, chúng tôi đã sẵn sàng và chuẩn bị chiến đấu với virus SARS-CoV-2.
Thưa quý vị, đại dịch đã lan đến cả những nước chống dịch tốt nhất.
Và chưa có ca nhiễm nào trong suốt 2 năm qua, cho thấy tốc độ lây lan của nó vẫn không hề giảm.
Còn tại Việt Nam, trước những số liệu ca mắc mới tăng vọt như hiện nay,
Hy vọng quý vị tiếp tục tuân thủ nghiêm túc 5K và hạn chế đến những nơi đông người.
Để dịch bệnh được ổn định trở lại. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.